Từ ngày 1 tháng 4, thực hiện giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng, dầu, mỡ nhờn.
Tổng cục Thuế ban hành đã ban hành công điện về việc thực hiện áp dụng mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu mỡ nhờn theo quy định tại nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Theo đó, từ ngày 1 tháng 4 đến ngày 31 tháng 12, giảm 50% mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng trừ ethanol, dầu diazen, dầu mazut, dầu nhờn, mỡ nhờn.
Giảm 70% mức thuế bảo vệ môi trường đối với dầu hỏa.
Việc giảm thuế bảo vệ môi trường góp phần trực tiếp làm giảm giá bán lẻ 2.200 đồng một lít đối với xăng.
Đồng một lít đối với dầu diesel, dầu ma rút, dầu nhờn, 1.100 đồng một kg đối với mỡ nhờn.
Và 770 đồng một lít đối với dầu hỏa.